Tính đến trưa nay ngày 15 tháng 10, cả nước đã tiêm được hơn 59,8 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Như vậy có thể thấy là tốc độ tiêm chủng vaccine đang tiếp tục được đẩy mạnh.
Mới đây, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
Thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Trong đó thì một trong những tiêu chí đánh giá cấp độ dịch của các địa phương là độ bao phủ vaccine.
Cụ thể, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Phần theo hai mức từ 70% trở lên và dưới 70%.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng yêu cầu trong tháng 10, tối thiểu 80% người từ 65 tuổi trở lên.
Phải được tiêm đầy đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Và từ tháng 11, tối thiểu 80% người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine.

Sáng nay đã bắt đầu nới lỏng việc kiểm tra các thủ tục bỏ giấy đi đường.
Các phương tiện qua chốt lưu thông nhanh chóng.
Cụ thể, Hà Nội đã tạm rút chốt kiểm dịch số 8, đây là chốt cửa ngõ thủ đô.
Nằm trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng, đoạn qua địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Chốt còn lại vẫn hoạt động.
Lý giải về việc tháo gỡ chốt số 8 trong sáng nay, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Vì chốt trên nằm trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Nay tỉnh Hưng Yên yêu cầu dừng việc lập chốt tại đây vì tỉnh trên đã thực hiện theo nghị quyết 125.
Nên lực lượng công an Hà Nội phải tạm thời rút chốt.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết hiện nay thành phố chưa có chỉ đạo gì.
Về việc gỡ bỏ các chốt ra vào thủ đô nên lực lượng công an vẫn triển khai như cũ.
Tuy nhiên, hiện các chốt cửa ngõ không còn kiểm tra giấy đi đường.
Giấy xác nhận công việc, lý do để ra vào Hà.
Bước chắc chắn để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh để phục hồi và phát triển kinh tế.
Chủ trương của thành phố là an toàn đến đâu, mở cửa đến đó.
Vừa mở cửa vừa thăm dò đánh giá, không mở cửa ồ ạt.
Chống dịch để sản xuất và sản xuất để phục vụ chống dịch.
Và để có thể đạt được những mục tiêu đề ra, song song với các biện pháp đồng bộ.
Toàn diện thì điều quan trọng nhất chính là sự hợp tác của từng người dân.
Mỗi tổ chức doanh nghiệp.
Bởi chỉ một phút lơ là, những thành quả của hệ thống chính trị và nhân dân sẽ mất.
Ghi nhận sau đây của phóng viên INTV.
Hàng quán được mở cửa đón khách tại chỗ.
Đây là niềm vui của tất cả những người kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, vừa khôi phục kinh tế, vừa làm tốt công tác phòng chống dịch.
Khoảng cách vẫn phải được đảm bảo. Khách đến quán vẫn check mã code như thế này.
Thực ra thì khi mà nghe thông báo là được mở lại thì ai cũng phấn khởi.
Vì thời gian rồi thì đóng cửa rất là dài.
Ảnh hưởng rất là nhiều đến kinh tế.
Nhưng mà khi mở lại thì cũng được nghe tuyên truyền.
Thì cũng đảm bảo được 5K.
Và thực hiện thì mình chỉ phục vụ 50% công suất thôi.
Khách đến là luôn luôn 100% là phải là quét mã QR.
Đeo khẩu trang và sát khuẩn đầy đủ.
Sau khi có các chỉ thị mới, công an phường đã tổ chức tuyên truyền.
Tuần tra để giám sát cũng như để cho các cơ sở chấp hành nghiêm.
Các chỉ thị phòng chống dịch, các cơ sở phải chấp hành nghiêm các vấn đề.
Cũng như là giữ gìn các an ninh trật tự.
Để hạn chế những việc xảy ra các vụ việc vi phạm an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ một chút lơ là sẽ làm đánh mất cái thành quả phòng chống dịch của cả nước ta.
Còn tại các nhà máy xí nghiệp trên địa bàn thành phố.
Sau nhiều tháng tạm ngừng hoạt động hoặc phải chia ca.
Nhiều đơn vị đã huy động 100% người lao động đi làm.
Trong đó, việc chăm lo tới đời sống người lao động.
Cũng là một bài toán được quan tâm hàng đầu.
Riêng cá nhân tôi thì tôi rất là mừng.
Và phấn khởi, rất mong là thành phố Hà Nội sẽ đẩy lùi được dịch bệnh.
Và người dân sẽ đi lại và có cuộc sống tốt hơn.
So với trước thì bây giờ là tinh thần là được đi về nhà.
Gia đình các thứ đấy thì làm việc nó thoải mái hơn.
Thì năng suất nó cũng được tăng lên hơn.
Đến thời điểm này, Hà Nội gần như đã phục hồi lại trạng thái bình thường.
Các phương tiện công cộng cũng đã chính thức được lưu thông.
Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Và với những chiến lược được thành phố.
Đặt ra trên căn cứ khoa học và trao quyền cho từng pháo đài xã phường.
Nơi trực tiếp phòng chống dịch covid mười chín.
Sự linh hoạt này giúp thành phố theo kịp diễn biến thực tế của dịch bệnh.
Nếu quy định thích ứng an toàn với đại dịch được thực hiện nghiêm túc.
Chắc chắn thủ đô sẽ có diện mạo khác trong trạng thái bình thường mới trong những ngày sau.
Không chỉ Hà Nội mà nhiều địa phương khác đã dục dịch.
Và Hà Nội có phản ứng rất là sớm.
Dục dịch và đã ban hành luôn.
Thì bắt đầu mở cửa ra.
Một số cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tôi thấy những người dân Hà Nội là người ta rất là phấn khởi.
Nhưng cái quan trọng nhất ấy là chỉ thị nghị quyết 128.
Là cái nghị quyết không cho phép tất cả các địa phương.
Đặt ra các cái quy tắc xử sự riêng.
Trái thẩm quyền, không thống nhất.
Và gây cản trở đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và gây khó cho đi lại của người dân như thế là.
Từ nay trở đi không còn tình trạng đó.
Hà Nội sẽ đi từng bước chắc chắn.
Để thiết lập trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Để phục hồi và phát triển kinh tế.
Song song với các biện pháp đồng bộ toàn diện.
Nhiệm vụ quan trọng này đòi hỏi sự hợp tác.
Của từng người dân và mỗi tổ chức doanh nghiệp.
Bởi nguy cơ tái bùng phát dịch COVID-19 vẫn còn.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý.
Một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet.
Lớn nhất từ trước đến nay ở huyện Krông Năng.
Với tổng số tiền.
Giao dịch mỗi ngày trên 2 tỷ đồng.
Vừa được công an huyện Crong Năng phối hợp.
Với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, công an tỉnh Đắk Lắk.
Triệt phá thành công.
Đường dây này do đối tượng Văn Chín.
Trú tại xã Tam Giang, huyện Crong Năng cầm đầu.
Trước đó, Chín đã liên lạc với một người.
Ở thành phố Hồ Chí Minh mua hai tài khoản cá độ bóng đá.
Và giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân.
Chú cùng huyện quản lý.
Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con.
Rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày, đường dây này giao dịch cá độ bóng đá.
Trên 2 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Crong Năng cùng phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ được 15 đối tượng.
Trong đường dây này, đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Các đối tượng có liên quan để xử lý về hai hành vi.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thưa quý vị, hoàn lưu của bão số 8 sau khi đi vào đất liền.
Đã gây mưa lớn trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực miền núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Khu vực ven biển, ảnh hưởng đến nhiều hộ dân nuôi cá lồng bè.
Để đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho người dân trên địa bàn.
Công an tỉnh Nghệ An đã tham mưu cấp ủy chính quyền.
Huy động tối đa lực lượng, triển khai nhiều biện pháp để hạn chế thiệt hại.
Tại huyện Thanh Chương, lực lượng chức năng đang khẩn trương tiến hành.
Khắc phục tình trạng sạt lở, lũ ngược, các phương tiện đã san lấp đất đá.
Tràn xuống quốc lộ 46. Hiện tại giao thông đã được thông suốt.
Trước đó, nhiều ngày mưa lớn kéo dài nên rú muộc tiếp tục sạt lở.
Gây ách tắc giao thông tuyến quốc lộ 46.
Cũng do mưa lớn kéo dài đã gây sạt lở tại nhiều địa phương của huyện Kỳ Sơn.
Trước tình hình đó, huyện đã chủ động sơ tán cho hơn 220 hộ.
Gần 1.400 người tại các xã Mường Hải, Mường Tiếp, Bảo Nam đến nơi an toàn.
Lực lượng công an đã hỗ trợ cấp phát lương thực cho người dân đi sơ tán.
Huyện cũng đã thành lập các đoàn đi khảo sát thực tế.
Cũng đã có báo cáo cụ thể về tỉnh, chỉ đạo xã là.
Chuẩn bị các phương án di dời dân.
Chúng tôi cũng cương quyết là bằng mọi giá, khi có mưa là phải di dời.
Đã có hơn 3.300 tàu thuyền của tỉnh Nghệ An.
Về neo đậu tại nhiều vị trí để tránh cơn bão số 7 trước đó.
Tại thị xã Cửa Lò, hơn 300 thuyền đánh bắt cá đã cập bến an toàn.
Thị xã đã có nhiều kinh nghiệm để ứng phó với mưa bão.
Nên phương châm 4 tại chỗ được địa phương chủ động triển khai từ sớm.
Công an tỉnh đã tăng cường cho công an thị xã 50 đồng chí.
Để hỗ trợ công an thị xã Cửa Lò.
Thường trực 100% và chia quân xuống địa bàn cùng với nhân dân.
Cùng với chính quyền cơ sở để mà giải quyết tốt.
Các cái nội dung.
Trong 2 ngày qua, Công an thị xã Cửa Lò đã thường xuyên tuyên truyền.
Kêu gọi người dân, nhất là các hộ kinh doanh ven biển.
Tiến hành thu dọn các kiosk và di rời tài sản.
Tại phường Nghi Tân có nhiều hộ nuôi bè cá trên biển.
Do chịu nhiều ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Nên nhiều loại cá của bà con nông dân chưa thể tiêu thụ được.
Khiến lượng cá nuôi tồn tại trên các bè là rất lớn.
Có 36 lồng với tổng trọng lượng cá là 250 tấn.
Do cái lượng cá tồn đọng là do cái đại dịch Covid.
Cho nên bà con nuôi lồng bè cá là cũng chưa tiêu thụ được sản phẩm.
Trước cái tình hình và tài sản lớn của bà con như thế.
Thì ban chỉ huy và công an phường đã tham mưu tích cực.
Cho ban chỉ huy phòng chống lụt bão phường.
Trang chống để bảo vệ tài sản cho bà con nhân dân.
Còn trước lúc diễn biến phức tạp, theo dõi thường xuyên diễn biến phức tạp của cơn bão.
Để khi nào có sự cố thì anh em các lực lượng thường xuyên ứng trực bốn tại chỗ.
Để đưa bà con, đưa những người ở dưới lồng bè lên vị trí an toàn.
Đồng thời bảo vệ tài sản, giảm thiệt hại thấp nhất cho bà con nuôi lồng bè trên địa bàn phường.
Trước lúc mưa bão thì sự quan tâm của chính quyền địa phương đã đưa thông báo tất cả các lồng bè.
Trước bão là coi như để chống chằng chống và thông báo cho tất cả mọi người khi bão vào phải lên bờ chứ không ở dưới bè.
Dự báo trong thời gian tới.
Bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Từ đêm nay 15 tháng 10 đến ngày 18 tháng 10, ở khu vực từ Nghệ An đến Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Các địa phương trong tỉnh đã chủ động theo dõi diễn biến thời tiết.
Kịp thời triển khai các phương án phòng chống bão, lụt, sạt lở đất, đảm bảo tính mạng và tài sản cho nhân dân. Kính thưa quý.
Kể từ ngày hôm nay, các phường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu triển khai.
Tiêm chủng mở rộng trở lại cho trẻ và sau nhiều tháng phải tạm ngưng do dịch Covid-19.
Việc gấp rút thực hiện cũng như là tiêm chủng trở lại trong giai đoạn này.
Hiện nay thì không chỉ là giúp trẻ không đánh mất cơ hội phòng ngừa các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Mà còn tránh nguy cơ dịch chồng dịch.
Quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những điểm xanh hiếm hoi của thành phố.
Với tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín đạt 100% cả hai mũi.
Đây cũng là thời điểm thích hợp để quận nhanh chóng triển khai các hoạt động tiêm chủng.
Trở lại cho trẻ em. Sáng nay ngày 15 tháng 10, đồng loạt nhiều phường đã thông báo.
Kêu gọi phụ huynh có trẻ trong độ tuổi tiêm chủng mở rộng đến tiêm theo lịch, đa số đều đã trễ.
Lịch từ 6 đến 8 tháng. Thậm chí có trẻ chưa được tiêm mũi vaccine nào khác trừ hai mũi lao và viêm.
Gan B sơ sinh tại Bệnh viện Khoa Sản.
Do ảnh hưởng của dịch nên là bé đã bị 2 tháng và bé không có chích lại mũi tiếp theo.
Và hôm nay thì mình đưa bé tới đây để chích cái mũi bại liệt thì thật sự là mình cũng rất là.
Lo lắng, mình cũng có điện thoại lên trung tâm để hỏi là vấn đề là mình ngưng như vậy.
Thì có ảnh hưởng gì tới sức khỏe của bé hay không thì nhân viên tư vấn nói là vẫn không có bị sao hết.
Mình cứ ở nhà và chờ tới lịch tiêm thì mình đi tiêm lại sau có dịch thôi.
Theo thống kê cho đến nay, tỷ lệ tiêm chủng mở rộng tại quận Phú Nhuận chỉ đạt 63,3% so với.
Chỉ tiêu 95% của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm đề ra để đạt được tỷ lệ miễn dịch cộng đồng.
Tỷ lệ trẻ sinh năm 2019 đã tiêm mũi sởi thứ hai chỉ đạt 82,5% trên 95%. Tỷ lệ tiêm.
Vaccine bạch hầu, ho gà, uống ván mũi 4 chỉ đạt 75,2% trên 95%. Sự gián đoạn này là điều chưa có tiền lệ.
Khi mà dịch bắt đầu kiểm soát ổn định thì là theo chỉ đạo của Sở Y tế với lại là thành phố và quận. Thì.
Trung tâm y tế quận và các trạm y tế đã rà soát lại và tổ chức vét tiêm chủng cho các trẻ. Tỷ lệ.
Tiêm chủng của bên quận Phú Nhuận thì thiếu chủ yếu là tiêm chủng đầy đủ cho các trẻ sinh năm 2020 và.
Tỷ lệ sởi 2 và DPT 4 là gồm bạch hầu, uốn ván, ho gà cho các trẻ sinh năm 2019. Dự kiến thì là mỗi.
Khoảng mỗi phường khoảng từ 30 đến 40 trẻ trong tháng này sẽ cần tiêm chủng để tiêm chủng. Thì em dự kiến toàn.
Quận là khoảng 300 trẻ. Việc bù đắp lại độ bao phủ và khoảng trống miễn dịch đang được ngành y.
tế thành phố thực hiện khẩn trương nhằm đạt đến tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ cho các trẻ sinh năm hai nghìn hai mươi
Trong bối cảnh nước ta đã vượt qua giai đoạn cao điểm của dịch Covid-19, đây.
Cũng là thời điểm chích ngừa tốt nhất cho người dân. Đầu tháng 10 thì HCC có ra cái văn bản là nhắc nhở.
Các y tế địa phương lưu ý để mà triển khai sớm lại cái hoạt động tiêm chủng.
Động cho trẻ khi mà đưa trẻ đi tiêm chủng thì vẫn là thực hiện nghiêm ngặt cái 5K thì tất cả.
Hoạt động chúng ta thời gian đây đều là 5K hết. Thì cái việc mà đưa trẻ đi tiêm chủng cũng không.
Phải là ngoại lệ. Và cái thứ hai là tích cực phối hợp, tích cực nắm bắt.
Thông tin từ địa phương để mà biết mà khi mà trẻ được mời đi tiêm chủng, có lịch tiêm chủng thì nhanh chóng đưa trẻ đi tiêm chủng.
Trẻ em có nguy cơ mắc bệnh truyền nhiễm cao hơn người lớn, nguy cơ diễn tiến nặng cũng nặng nề.
Hơn, việc phòng bệnh chủ động luôn tốt hơn nhiều so với chữa bệnh. Chính vì thế, chủng ngừa là quyền.
Lợi mà mỗi đứa trẻ nên được hưởng và người dân không nên vì lo lắng dịch Covid 19 mà bỏ lỡ lịch tiêm.
Chủng của trẻ. Kính thưa quý vị, mới đây Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã cảnh báo.
Tình trạng một số nhóm trên mạng xã hội lấy danh nghĩa là hội đồng hương, chuyến xe nghĩa tình.
Các tỉnh để lừa gạt người dân đang có nhu cầu cấp thiết được về quê. Và trước tình hình trên, lực.
Lượng chức năng tại các chốt cửa ngõ đã tăng cường kiểm tra, kết hợp các biện pháp nghiệp vụ kịp thời.
Xử lý để đảm bảo an toàn cho người dân đi và đến thành phố Hồ Chí Minh. Ghi nhận tại các chốt kiểm.
Soát ra vào cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh, sau nửa tháng thành phố áp dụng nới lỏng giãn cách xã.
Hội. Đến hôm nay vẫn còn người dân về quê và có cả người trở lại thành phố. Chính vì vậy, lực lượng.
Tại các chốt kiểm soát phải linh hoạt kiểm tra đối với từng trường hợp trong thời điểm thành phố.
Nới lỏng giãn cách xã hội. 4 tháng nay thì em cũng xây dựng á, em cũng có ở trong các cái lán trại.
Bằng bạt á, mưa bão này kia nọ cũng bất tiện á, vợ mang thai nữa. Về quê đặng dễ bề chăm sóc á, vợ em cần.
Xanh rồi ở trên nó không có chăm sóc.
Như về quê trốn dịch mấy tháng nay, giờ nay cũng trên mà công ty gọi lên làm thì cũng quay.
Làm đi tự túc lên thôi chứ còn ngoài ra thì cũng không có đi chung đoàn gì với ai hết. Mới đi.
Lên đây thấy cũng thưa thớt lắm, cũng chưa có xe gì nhiều. Trong tình hình này thì chúng tôi cũng đã.
Tiếp tục phối hợp cùng với các lực lượng tuyến đầu chốt chặn ở các tuyến đường chính.
Giáp ranh giữa các tỉnh giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh để mà tiếp tục là kiểm soát người phương.
Tiện giao thông hạn chế lưu thông các cái trường hợp mà đảm bảo theo đúng cái tiêu chuẩn, đúng cái quy định, chứ không phải là tất cả những cái người đều được phép tham gia giao thông trên tuyến. Vừa thực hiện.
Trong thời gian qua, các chốt cửa ngõ tại tp hcm liên tục phát hiện nhiều vụ lợi dụng luồng xanh để.
Vận chuyển hàng lậu, hàng cấm và vận chuyển người ra vào vùng dịch trái phép. Trước sự gia tăng phương.
Tiện lưu thông trên đường khi người dân có nhu cầu đến tp hcm cũng như từ thành phố đi về các tỉnh.
Cơ quan chức năng đã đưa ra cảnh báo các đối tượng lấy danh nghĩa là hội đồng hương, chuyến xe nghĩa tình.
Để lừa gạt người dân nhằm lấy thông tin cá nhân và yêu cầu chuyển khoản một số tiền. Vì vậy, lực lượng.
Công an sẽ tăng cường kiểm tra tất cả phương tiện, đồng thời kết hợp các biện pháp nghiệp vụ để phát.
Hiện các đối tượng lợi dụng nhu cầu đi lại của người dân để thực hiện hành vi trái pháp luật.
Chúng tôi cũng dự báo tình hình trước cái bọn lợi dụng các phương tiện giao thông vận tải có mã QR luồng.
Xanh và cái xe khách để là tổ chức thu tiền bà con để về quê trái phép. Thì chúng tôi tăng cường công tác tuần.
Tra kiểm soát ở tại các chốt kiểm tra và cũng như các chốt lưu động tại 12 chốt kiểm soát. Chúng tôi.
Bố trí lực lượng cảnh sát giao thông của thành phố, rồi cảnh sát giao thông của cục cảnh sát giao thông bộ.
Công an, lực lượng cảnh sát hình sự của Bộ Công an, lực lượng cảnh sát cơ động của Bộ Công an và.
Công an địa phương chúng tôi kiểm soát chặt những phương tiện vào ra theo các quy định của Ủy ban.
Dân thành phố quy định nhằm phòng tránh dịch lây lan dịch bệnh và phát hiện được tội phạm xảy ra lợi dụng.
Thành phố bước sang giai đoạn nới lỏng giãn cách.
Xã hội, tuy nhiên chúng ta vẫn không được chủ quan mà phải luôn thực hiện nghiêm công tác phòng chống kiểm.
Dịch bệnh, Thành phố Hồ Chí Minh đã có bộ tiêu chí gửi cho 5 tỉnh thành lân cận. Theo đó, người dân.
Đang cư trú ở thành phố có nhu cầu về quê phải thông qua sự sắp xếp từ chính quyền địa phương. Còn đối.
Với những công dân, người dân muốn quay lại tp hcm cần thực hiện theo hướng dẫn của.
Sở Giao thông Vận tải và đáp ứng đủ các yêu cầu về phòng chống dịch của Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 15 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tánh Linh, tỉnh.
Bình Thuận đã khiến hành khởi tố vụ án hình sự, bắt tạm giam đối với bị can Kinh Vũ Long, sinh năm 1989.
Trú tại thôn 4 xã Mãn Tố, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Khi thi hành công vụ. Theo điều tra, bị can Kinh Vũ Long là công chức địa chính xã Măng Tố, huyện.
Tánh Linh được phân công việc kiểm tra thẩm định và tham mưu hồ sơ cấp mới chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đối với hai mảnh đất ở và đất trồng lúa ở thôn 1 xã Măng Tố của gia đình bà Nguyễn Thị Hấn, nhưng vì.
Động cơ cá nhân và vụ lợi, vào cuối năm 2020, Kinh Vũ Long đã cố ý làm trái các quy định hiện hành trên.
Lĩnh vực đất đai, gây thiệt hại đến lợi ích hợp pháp của gia đình bà Nguyễn Thị Hớn. Với những tài liệu.
Chứng cứ đã thu thập được, hành vi của Kinh Vũ Long đã cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi.
Công vụ được quy định tại khoản 1 điều 356 Bộ luật Hình sự. Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Tánh Linh cũng đã tiến hành lệnh khám xét nơi ở của bị can Kinh Vũ Long để tiếp tục thu thập.
Chứng cứ phục vụ cho công tác tố tụng theo luật định. Cũng trong sáng ngày 15 tháng 10, tại thành.
Phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức gặp mặt truyền thống kỷ niệm 65 năm ngày thành lập.
Phòng Cảnh vệ miền Nam ngày 18 tháng 10 năm 1956, ngày 18 tháng 10 năm 2021 và đón nhận bằng khen của.
Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi gặp mặt truyền thống, đại biểu và cán bộ chiến sĩ có điều kiện ôn lại truyền thống xây.
Dựng chiến đấu và trưởng thành của phòng cảnh vệ miền Nam, tiền thân là C80 đại đội 80, sau là đoàn.
180 An ninh vũ trang miền Nam do Xứ ủy Nam Bộ trực tiếp chỉ đạo thành lập ngày 18 tháng 10 năm 1956.
Tại ấp xóm mới, xã Thạnh Bình, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, với nhiệm vụ bảo vệ các đồng chí lãnh.
Đạo xứ ủy, bảo vệ căn cứ và các cơ quan trực thuộc xứ ủy Nam Bộ, nay là khu di tích lịch sử căn cứ Trung ương Cục miền Nam. Hôm nay thì Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức kỷ niệm 65 năm ngày thành lập Phòng Cảnh vệ miền Nam để ôn lại những truyền thống hào hùng.
65 năm qua và giao nhiệm vụ cho thế hệ hôm nay và mai sau của phòng 180 anh hùng tiếp tục lập nhiều chiến công thành tích để viết tiếp vào trang sử vẻ vang, hào hùng.
Thế hệ trước đây đã để lại. Trải qua các giai đoạn cách mạng khác nhau và qua 65 năm vừa chiến đấu xây dựng và vừa trưởng thành.
Về mọi mặt, từ một đơn vị tiền thân C80 phát triển thành các đại đội, tiểu đoàn, đoàn, trung đoàn. Và.
Nhiều lần thay đổi phiên hiệu, tên gọi khác nhau, nhưng nhiệm vụ xuyên suốt của đơn vị được Đảng.
Nhà nước và nhân dân giao phó, đó là bảo vệ đảng, bảo vệ lãnh tụ. Dù trải qua các cuộc trường kỳ kháng.
Chiến, giành độc lập tự do cho dân tộc hay trong thời kỳ hòa bình của đất nước, các thế hệ cán bộ.
Chiến sĩ phòng cảnh vệ miền Nam luôn kiên cường, không quản ngại hy sinh gian khổ.
Anh dũng chiến đấu lập nhiều chiến công, bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo đảng.
Nhà nước, các đoàn khách quốc tế, các sự kiện đặc biệt quan trọng được tổ chức tại thành phố.
Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam. Ghi nhận những thành tích cống hiến của cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Đảng, Nhà nước đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý như Huân chương Hồ Chí Minh năm 2000.
Huân chương quân công hạng nhì năm 1990, Huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, hạng ba năm 2016 và 2017.
Huân chương chiến công hạng nhì năm 1983 và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Có 4 tập thể và 5 cá nhân của đơn vị được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ còn long trọng tổ chức đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Trao tặng cho cán bộ chiến sĩ phòng cảnh vệ miền Nam vì có nhiều thành tích trong chiến đấu.
Và phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Hà Giang cho biết vừa bắt quả tang hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Với quy mô lớn. Tại hiện trường, các lực lượng chức năng đã thu giữ các phương tiện phục vụ hoạt động.
Khai thác khoáng sản nghi là quạng mangan, gồm một xe ô tô tải, 6 máy xúc công suất lớn, một dàn.
Sơ tuyển quặng và 20 mét khối quặng đã qua sơ tuyển. Được biết, điểm mỏ khai thác khoáng sản này đã.
Hết thời hạn cấp phép khai thác từ năm 2014, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang đã nhiều lần yêu.
Cầu doanh nghiệp tiến hành đóng cửa mỏ theo quy định, nhưng phía doanh nghiệp không chấp hành vẫn.
Tiến hành khai thác trái phép, gây thất thoát tài nguyên khoáng sản, tác động ảnh hưởng xấu đến môi.
Trường tự nhiên và gây dư luận bức xúc trong nhân dân. Những ngày qua, Thủy điện Đồng Nai 5 xả lũ.
Kết hợp với mưa kéo dài đã khiến hàng trăm tấn cá và nhiều diện tích cây ăn trái của người dân ở huyện.
Quán, tỉnh Đồng Nai thiệt hại nặng nề. Thống kê cho thấy toàn huyện Định Quán có hơn 750 tấn cá.
Nuôi lồng bè của gần 100 hộ dân bị chết. Ngoài ra, gần 170 hectare cây ăn trái của người dân cũng.
Bị ngập sâu, hầu hết cá bị chết là cá diêu hồng, cá lăng sắp đến kỳ thu hoạch. Để hạn chế thiệt.
Hại, các chủ bè đã vớt cá lên làm sạch để phơi khô hoặc bán với giá trên dưới 10.000 đồng mỗi.
Kg. Định Quán là huyện miền núi nằm dọc sông Đồng Nai. Trước đây, người dân trên địa.
Bàn huyện đã nhiều lần thiệt hại về kinh tế vì mưa lớn kết hợp với thủy điện xả lũ.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau nửa tháng triển khai giai đoạn 1, mở cửa cảng cá Thọ Quang chỉ cho phép.
Xe ô tô vào bốc hàng vận chuyển đi nơi khác thì bắt đầu từ giờ ngày hôm nay, 15 tháng 10.
Khu vực chợ đầu mối thủy sản tại đây đã được phép hoạt động bình thường. Đây là cảng cá và chợ đầu.
Mối thủy sản lớn nhất khu vực miền Trung. Tuy nhiên, trong ngày đầu tiên mở cửa, rất ít tiểu thương.
Khu vực chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang sáng sớm ngày 15 tháng 10. Theo kế hoạch, 50% tiểu thương.
Được phép bán hàng, số lượng có mặt tại chợ cho phép tối đa 1.200 người. Thế nhưng chợ đìu hiu.
Như thế này.
Trái ngược với khung cảnh vắng vẻ phía trong chợ là cảnh tượng buôn bán tấp nập bên ngoài.
Tuyến đường sát ngay cổng.

Việc buôn bán tự phát này của người dân đã xảy ra nhiều ngày trước đó, khi chợ đầu mối.
Thủy sản chưa được phép hoạt động. Tuy nhiên đến nay, chợ mở cửa, tiểu thương và người dân vẫn.
Duy trì việc mua bán như thế này vì hầu hết không đủ điều kiện để đi vào chợ khi yêu cầu bắt buộc.
Là phải có giấy xét nghiệm Covid-19 có giá trị trong vòng 72 giờ.
Vì là vô cảng có là phải có giấy xét nghiệm Covid, rồi quét mã QR thì không nói.
Nhưng mà họ đi mua có mấy chục cái cối.
Vô rồi xét nghiệm Covid mà nếu xét nghiệm ở đây thì được, còn đi tới bệnh viện.
Nó giặc cả nhưng mà nó đi dân thì thoải mái, chứ vì rằng người ta mấy tháng nào người ta không có việc làm rồi.
Bây giờ mở ra mà nó yêu cầu người ta test nhanh là vô lý cho nó. Thôi mình về địa phương xét nghiệm.
Hoặc vô trong bánh xét nghiệm hoặc là kiểm tra ví dụ như 5K trong đồ ví dụ.
Chứ còn bây giờ xét nghiệm mà bỏ tiền ra họ không mấy tháng nào tiền không có họ.
Ăn lấy rồi thì trách nhiệm.
Để tháo gỡ khó khăn cho tiểu thương và người dân, tạo điều kiện thuận lợi cho việc hoạt động trở lại.
Của chợ đầu mối thủy sản, Ban quản lý âu thuyền và cảng cá Thọ Quang cho biết sẽ đề xuất có những điều chỉnh phù hợp.
Ban quản lý thì cũng sẽ tiếp tục đánh giá và kiến nghị lên cấp trên để mà có cái giải pháp cho hướng dẫn cho phù hợp.
Trong đó thì chúng tôi cũng sẽ có đề xuất là đề nghị là hỗ trợ cái chi phí xét nghiệm cho người dân.
Để mà giảm cái.
Cái khó khăn cho người dân.
Cái thứ hai nữa đó thì cũng sẽ có cái tăng cường các cái biện pháp là kiểm soát, hỗ trợ cũng như tạo điều kiện.
Ví dụ như vào ở bên trong xét nghiệm tại chỗ hay là vào hướng dẫn họ vào theo cái luồng như thế nào để đảm bảo cho cái vấn đề là kiểm soát dịch bệnh.
Và trước mắt thì vẫn là tùy theo cái diễn biến dịch.
Thì có thể là.
Đề xuất là không nhất thiết là phải xuất trình cái giấy xét nghiệm âm tính.
Là đầu mối giao thương buôn bán sỉ cho các chợ và cung ứng nguyên liệu chế biến các sản phẩm thủy hải sản phục vụ trong nước và xuất khẩu.
Bên cạnh việc khôi phục hoạt động cảng cá, việc mở cửa trở lại chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang có ý nghĩa quan trọng.
Bởi vậy, triển khai các biện pháp đảm bảo phòng dịch là hết sức cần thiết.
Nhưng cũng phải đồng thời tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân hoạt động tại đây.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký ban hành nghị quyết 126 sửa đổi bổ sung.
Nghị quyết số 68 gói 26.000 tỷ đồng để hỗ trợ người lao động và doanh nghiệp khó khăn.
Đáng chú ý, một số đối tượng được bổ sung trong đợt này là hộ kinh doanh có đăng ký kinh doanh.
Và có trong danh bạ của cơ quan thuế, hộ kinh doanh sản xuất, nông lâm ngư nghiệp, làm muối.
Và những người bán hàng rong, quả vặt, buôn chuyến, kinh doanh lưu động, kinh doanh thời vụ.
Làm dịch vụ không phải đăng ký hộ kinh doanh được nhận 3 triệu đồng một hộ.
Người cao tuổi và người khuyết tật nặng, người khuyết tật đặc biệt nặng là F, F1.
Thì nhận 1 triệu đồng một người trong thời gian điều trị cách ly từ ngày 27 tháng 4 đến hết năm nay.
Theo Bộ Công Thương, vào thời điểm giữa tháng 8, gạo 5% tấm của Việt Nam được chào bán thấp hơn giá chào bán của Thái Lan 8 đô la Mỹ một tấn.
Nhưng thời gian gần đây, giá chào xuất khẩu của Việt Nam đối với phân khúc gạo 5% tấm liên tục tăng, đã vượt qua mức giá bán của Thái Lan.
Giá lúa gạo hiện nay tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tiếp đà ổn định từ đầu tuần với các loại lúa gạo.
Riêng gạo nguyên liệu và thành phẩm xuất khẩu xu hướng tiếp tục tăng, hiện nhu cầu hỏi mua lúa thu đông nhiều hơn.
Nông dân chào giá tăng nhẹ.
Giá gạo xuất khẩu tăng trở lại đã làm ấm lại thị trường lúa gạo trong nước.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Sau đó, Bộ Y tế cũng đã ngay lập tức ban hành hướng dẫn các tiêu chí, phương pháp đánh giá và xác định cấp độ dịch.
Và hướng dẫn cụ thể các biện pháp y tế bao gồm cách ly y tế, xét nghiệm, thu dung, điều trị.
Tiêm chủng ở các cấp độ. Việc đưa ra những quy định, hướng dẫn cụ thể hướng tới từng bước thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 là chìa khóa tạo điều kiện cho các doanh nghiệp chủ động.
Nhanh chóng phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thành phố Hồ Chí Minh vốn là địa phương chịu ảnh hưởng lớn của làn sóng dịch bệnh lần thứ tư.
Cộng đồng doanh nghiệp tại đây đều rất ủng hộ chủ trương của chính phủ chuyển đổi chiến lược.
Từ không Covid sang thích ứng an toàn với dịch bệnh, đặc biệt là việc nhanh chóng ra đời nghị quyết 128.
Chỉ đạo xuyên suốt rằng là thứ nhất là công khai, minh bạch, dân chủ về các cái phương án và kịch bản để cho mọi người dân đều biết, đồng thuận và chuẩn bị và thực hiện. Nhưng mà thứ hai là cũng trên tinh thần đó thì giao cái tính chủ động, tính chịu trách nhiệm, tự chịu trách nhiệm của mỗi một người dân.
Của mỗi một tổ chức, một doanh nghiệp là lên trên hết.
Mỗi một đơn vị phải tự chịu trách nhiệm cái biện pháp an toàn.
Điều đó chứng tỏ là chính quyền đã đặt niềm tin rất cao vào người dân, đặt niềm tin rất cao vào doanh nghiệp.
Với các tiêu chí cụ thể để phân loại 4 cấp độ dịch ở các tỉnh thành.
nghiệp quyết đã giúp doanh nghiệp tự chịu trách nhiệm
Được rõ ràng trạng thái hoạt động trong từng cấp độ dịch để chủ động trong sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó, quy định cũng nêu rõ trong trường hợp nâng cấp độ dịch thì Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố phải thông báo trước tối thiểu 48 giờ.
Điều này giúp các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh có sự chuẩn bị trước khi áp dụng.
Tôi cho rằng là cái nghị quyết 128 từ đó nhận diện được cái tình hình để mà có những giải pháp ứng phó với cái biến đổi.
Do tác động của dịch bệnh, để từ đó có những cái giải pháp thích hợp hơn trong sản xuất kinh doanh.
Để khôi phục lại kinh tế và tạo đà cho tăng trưởng phát triển kinh tế trở lại một cuộc sống bình thường.
Các doanh nghiệp người ta có cái điều kiện để mà từ đó là người ta nắm bắt được rằng là.
À, những quy định cụ thể như vậy rồi, tôi đáp ứng được là có nghĩa tôi có quyền tổ chức sản xuất kinh doanh.
Và địa phương cũng yên tâm là các cái doanh nghiệp.
Người ta đã có các cái điều kiện như thế thì tôi cho sản xuất kinh doanh.
Và họ không phải lo lắng quá mức về cái việc trách nhiệm của họ trong cái việc là tổ chức sản xuất.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, tại cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Sẽ tự tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên cho người có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 cao.
Theo các chuyên gia, việc trao quyền chủ động cho doanh nghiệp là phù hợp.
Bên cạnh đó, việc thay đổi các biện pháp cách ly, phong tỏa theo diện hẹp hơn trước cũng đảm bảo tính linh hoạt.
An toàn, hiệu quả trong việc vừa duy trì sản xuất vừa phòng chống dịch.
Bởi nếu chúng ta đặt mục tiêu cực đoan chỉ riêng về y tế thôi thì rất dễ.
Chúng ta cứ khoanh lại rồi giãn cách xã hội là xong, nhưng vấn đề là phải đạt được mục tiêu kép.
Vì thế là không được phong tỏa cứng, toàn diện, kéo dài, cứng đờ mà vấn đề là linh hoạt, có trọng tâm trọng điểm.
Và có một cái sự chủ động phân cấp cho cả doanh nghiệp, cho cả địa phương, kết hợp với sự hỗ trợ của nhà nước.
Để mà đảm bảo kiểm soát dịch nó an toàn.
Nhưng đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp tối đa.
Thưa quý vị, theo quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Có dịch COVID-19, các biện pháp phòng chống dịch theo từng cấp độ sẽ được áp dụng thống nhất trên toàn quốc.
Căn cứ vào hướng dẫn của Bộ Y tế và các bộ ngành, ubnd các tỉnh, thành phố quy định các biện pháp hành chính phù hợp.
Và có thể linh hoạt áp dụng các biện pháp bổ sung cụ thể nhưng không trái với quy định của Trung ương.
Không gây ách tắc lưu thông hàng.
Hóa, sản xuất kinh doanh và đi lại sinh hoạt của nhân.

Doanh nghiệp. Thời gian qua, việc các địa phương thiếu thống nhất trong.
khi thực hiện các phương án phòng chống dịch thì vấn đề khó khăn nhất chúng tôi gặp hải là những phương án phòng chống dịch
mà khó khăn nhất chúng tôi gặp hải
Vấn đề về cung ứng hàng hóa.
Cũng như là các cái vấn đề về đi lại.
Của các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Thì nó gặp rất là nhiều những cái khó khăn.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng đã.
Kết hợp cùng với tất cả các bên liên quan.
Để tìm cách giải quyết một cách tốt nhất.
Để tránh cái việc là đứt những cái chuỗi cung ứng.
Tạo ra những quy trình thống nhất.
Chuẩn chung cấp quốc gia.
Để đảm bảo sự liên thông hàng hóa.
Liên thông con người giữa các địa phương.
Nhất là những vùng có dịch và không có dịch.
Cũng như là xuyên quốc gia.
Để từ đó các cái chuỗi cung ứng trong nước và nước ngoài.
Được liên thông.
Sau nghị quyết 128 của chính phủ.
Các bộ, ban ngành cần nhanh chóng xây dựng.
Các tiêu chí, hướng dẫn mang tính thống nhất.
Trong từng lĩnh vực.
Trên cơ sở đó, các địa phương triển khai đồng bộ.
Linh hoạt, song không tạo ra những quy định riêng.
Trái với quy định của Trung ương.
Đồng thời phổ biến và hướng dẫn kịp thời.
Cho người dân và doanh nghiệp để thực hiện.
Cần hướng dẫn người dân và doanh nghiệp để.
Thích ứng để phản ứng.
Và xử lý kịp thời.
Với những tình huống mà kịch bản.
Của chính phủ.
Của nhà nước xử lý.
Để cho các doanh nghiệp.
Các cái người dân cũng có.
Tính chủ động trong vấn đề chuẩn bị.
Những cái kịch bản.
Và cái phương án ứng phó.
Với tình hình dịch bệnh.
Việc triển khai đồng bộ, thống nhất giữa các địa phương.
Sẽ tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Trong việc xác định và triển khai kế hoạch.
Sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là trong các tháng cuối năm này.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp cũng có phương án.
Chuẩn bị nguồn lực để xây dựng biện pháp.
Phòng chống dịch phù hợp với quy định.
Hướng dẫn chung và phối hợp chặt chẽ.
Với chính quyền địa phương để sản xuất an toàn.
Trong tình hình mới.
Có cái sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa địa phương và doanh nghiệp.
Và địa phương.
Thì chúng tôi đề nghị.
Thành lập một cái tổ.
Để xử lý các tình huống phát sinh.
Cho doanh nghiệp.
Chúng ta thực hiện cái công tác vừa chống dịch.
Vừa sản xuất.
Có như vậy thì tôi cho rằng.
Những vấn đề phát sinh, những vấn đề khó khăn.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng.
Sẽ được giải quyết ở ngay cơ sở.
Ngay địa phương thì doanh nghiệp sẽ yên tâm.
Trong vấn đề sản xuất.
Và yên tâm trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, nhiều quốc gia trên thế giới.
Cũng đã thay đổi chiến lược ứng phó dịch bệnh.
Từ cố gắng dập tắt rứt điểm.
Sang sống chung an toàn với dịch bệnh.
Cùng với hàng loạt chính sách hỗ trợ nhanh chóng, kịp thời.
Việc chuyển đổi chiến lược.
Và ban hành những quy định hướng dẫn cụ thể.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sẽ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp bắt nhịp phục hồi.
Thúc đẩy phát triển kinh tế trong tình hình hiện nay.